Sản phụ Nguyễn Thị Liên, người mổ bắt con trong tư thế ngồi do ung thư, đã đón bé trai Đỗ Bình An về nhà trong niềm vui khôn xiết.
Chị trông khỏe mạnh, không phải dùng bất cứ máy móc hỗ trợ nào và có thể tự đi bộ lên phòng đón con mình.
Theo các bác sĩ ở bệnh viện, đây là kỳ tích khi cả hai mẹ con đều khỏe mạnh xuất viện.
Nhờ sự chăm sóc tích cực của các y bác sĩ, đến ngày 14 tháng 7, bé Đỗ Bình An được 2,4 kg, tăng 900 g kể từ khi nhập viện vào ngày 22 tháng 5.
Theo các bác sĩ, nếu tính đúng số tuần thai thì bé An đang ở vào tuần thứ 38, có số cân nặng tương đương với những thai nhi phát triển khỏe mạnh cùng tuần tuổi.
Hiện tại, bé đã không còn phải sử dụng thêm các thuốc điều trị, ngoại trừ bổ sung vitamin và vi chất.
Bé đã tự thở ổn định, liên tục 15 ngày không có cơn ngừng thở tím tái.
Bé tự bú được, tăng cân đều đặn, phản xạ sơ sinh bình thường.
Vì thế, các bác sĩ quyết định cho bé xuất viện.
Là 2 tuần nữa thì cháu sẽ được 40 tuần như trẻ bình thường.
Thì vậy trong 2 tuần nữa thì cháu sẽ dự kiến là sẽ tăng được khoảng 4 đến 5 lạng nữa.
Như vậy là khi đẻ là cũng tương đương với một trẻ là 2 cân 8, 2 cân 9.
Điều kỳ diệu là sau 55 ngày kể từ khi sinh con, sức khỏe của sản phụ bị ung thư giai đoạn cuối Nguyễn Thị Liên hiện cũng đã qua cơn nguy kịch.
Việc chị Liên có thể cùng chồng và con gái lớn đến Bệnh viện Phụ sản Trung ương đón bé Bình An về nhà ở Hà Nam.
Được xem như kỳ tích chưa từng có đối với một bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối.
Sau khi về nhà cùng con khoảng một tuần, chị Liên sẽ quay trở lại bệnh viện K để tiếp tục chiến đấu với căn bệnh ung thư.